Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết, đến nay còn khoảng 78.500 vé tàu Tết Nguyên đán năm 2020 tại khu vực miền Nam.
Cụ thể, từ ngày 20 tháng Chạp đến 29 Tết, còn 17.000 chỗ xuất phát từ ga Sài Gòn Biên Hòa đi các ga từ Nha Trang đến Hà Nội.
Thời điểm sau Tết còn khoảng 61.500 chỗ xuất phát từ ga Hà Nội đi các tỉnh phía Nam.
Tuy nhiên, thống kê lượng vé trước Tết từ thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai về khu vực miền Trung.
Trong những ngày cao điểm thì gần như hết vé. Hành khách chỉ có thể mua được vé khi có người đặt giữ chỗ nhưng không thanh toán hoặc trả vé.